Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các huyện thị thành phố trên địa bàn tỉnh Hậu Giang vừa mở đợt cao điểm rà soát xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Về cho vay nặng lãi, xiết nợ và đòi nợ thuê trên địa bàn.
Đợt cao điểm nhằm tuyên truyền rộng rãi về phương thức, thủ đoạn, các hành vi cho vay nặng lãi trên địa bàn.
Để người dân nâng cao cảnh giác, đồng thời tích cực tham gia tố giác hành vi quảng cáo, giao vặt liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Bên cạnh đó, các đơn vị liên quan phối hợp tổ chức ra quân, tháo gỡ toàn bộ tờ rơi quảng cáo trên các tuyến đường.
Nơi công cộng, khu dân cư có nội dung liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Xử lý các hành vi quảng cáo trái với quy định của pháp luật, thường xuyên quan tâm, hỗ trợ, hướng dẫn người có hoàn cảnh khó khăn.
Có nhu cầu vay vốn chính đáng.
Vận động người dân khi phát hiện hoạt động tín dụng đen trên địa bàn phải kịp thời báo cho chính quyền địa phương và công an theo dõi, xem xét và xử lý.